Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh Trường Đại học Hàng hải Việt Nam được nâng cấp từ khoa Giáo dục Quốc phòng và An ninh vào tháng 12 năm 2000.
Cán bộ giảng viên của trung tâm là các sĩ quan biệt phái của quân chủng hải quân.
Năm qua, trung tâm đã áp dụng nhiều mô hình hiện đại vào huấn luyện nhằm nâng cao chất lượng học tập cho sinh viên.
Buổi tập luyện bắn súng của sinh viên lớp KTN 57 khoa Kinh tế được tổ chức rất khoa học, chính quy.
Các sinh viên vào tuyến bắn đều thành thục các động tác cơ bản từ tư thế nằm, độ co của chân, điểm tì của súng đến động tác bóp cò.
Nét mới trong thực hành luyện tập bắn súng của trung tâm là sinh viên sau khi tập bắn được giảng viên thông báo kết quả trực tiếp qua hệ thống bia điện tử.
Đồng thời rút kinh nghiệm để lần tập sau đạt kết quả tốt hơn.
Sau khi trung tâm chúng tôi được trang bị cái súng máy bắn tập MBT 03.
Thì cái hiệu quả và cái tính ưu việt của nó được thể hiện là đối với người dạy.
Thì cái giáo viên đã.
Nắm được các động tác yếu lĩnh cơ bản của sinh viên trong quá trình luyện tập.
Và đồng thời chấn chỉnh ngay được các đường ngắm đúng và đường ngắm sai của sinh viên.
Tạo ra một cái môi trường học tập rất hứng thú cho người học.
Từ năm 2014, các phòng học của trường đều có máy chiếu, góp phần nâng cao chất lượng giảng dạy.
Đáp ứng yêu cầu đổi mới căn bản toàn diện giáo dục đại học theo chủ trương của Bộ Giáo dục.
Vì thế đòi hỏi mỗi cán bộ, giảng viên trung tâm phải nỗ lực phấn đấu hết mình.
Không ngừng học tập, nâng cao trình độ chuyên môn, tích cực nghiên cứu, mở rộng kiến thức.
Tập trung vào những nét cơ bản để sinh viên tích cực, tự giác, chủ động nghiên cứu, học tập.
Giáo dục quốc phòng an ninh là một môn học khá là cứng nhắc đối với sinh viên đại học.
Tuy vậy nhưng mà các thầy ở trong trung tâm đã có những cách giảng dạy rất là gần gũi với sinh viên.
Áp dụng những khoa học công nghệ rồi các bài thuyết trình ấn tượng, sinh động.
Giúp cho sinh viên có thể nắm chắc kiến thức cơ bản ngay trên lớp.
Nhờ đó mà chúng em cảm thấy dễ học môn học này hơn.
Và đồng thời cũng tiếp thu được rất nhiều kiến thức bổ ích về quốc phòng an ninh.
Được sự quan tâm của các cấp các ngành, nhất là Cục Dân quân tự vệ Bộ Quốc phòng.
Đã bảo đảm 100% cho sinh viên học môn giáo dục quốc phòng trang phục gồm quần áo.
Mũ cối, thắt lưng, thể hiện tính chính quy, thống nhất.
Giúp cho sinh viên thực hành các nội dung như điều lệnh đội ngũ, bắn súng.
Đồng thời rèn luyện nề nếp kỷ cương, kỷ luật.
Xây dựng tác phong sinh hoạt của sinh viên theo chuẩn mực của điều lệnh quân đội.
Ngay từ đầu năm học là chúng tôi đã đề ra các cái nội dung biện pháp để làm tốt.
Về cái việc giảng dạy giáo dục quốc phòng và an ninh.
Và qua cái kết hợp giữa quá trình giáo dục quốc phòng và cái tuyên truyền.
Giữa lồng ghép với cái chương trình khung và những cái nội dung học thuật.
Vì vậy là về sinh viên, học sinh là nhận thức sâu sắc và rõ hơn.
Về cái nhiệm vụ chủ quyền để góp phần để xây dựng nền quốc phòng toàn dân và an ninh nhân dân.
Bảo vệ vững chắc chủ quyền biển đảo của Việt Nam.
Với những đột phá và nâng cao chất lượng huấn luyện, công tác giáo dục quốc phòng an ninh.
Của Trung tâm Giáo dục Quốc phòng và An ninh, Trường Đại học Hàng hải Việt Nam.
Đã tạo sự chuyển biến tích cực về nhận thức và trách nhiệm của học sinh, sinh viên.
Đối với nhiệm vụ quốc phòng và an ninh.